Bạc Liêu là địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp từ biến đổi khí hậu và các thiên tai khác như là nước biển dâng, xâm nhập mặn, hạn hán, bão, áp thấp nhiệt đới.
Nhằm kịp thời ứng phó với những tình trạng xâm nhập mặn vào nội đồng, đe dọa sản xuất nông nghiệp, sinh hoạt của người dân, tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện nhiều giải pháp chủ động ứng phó với tình trạng này.
Nhiều năm qua, Bạc Liêu đã gánh chịu những hậu quả nặng nề do biến đổi khí hậu gây ra.
Vào mùa khô, kết hợp với mực nước biển dâng có khả năng gây ra tình trạng thiếu nước ngọt và sự xâm nhập mặn vào sâu trong nội đồng, ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước, gây khó khăn cho sản xuất và đời sống nhân dân địa phương.
Giữa cái quảng lộ Phụng Hiệp đối với cái phường Hộ Phòng, nó phần đông là nó ngập mặn quanh năm. Lưu lượng nước của cái quảng lộ Phụng Hiệp thì nó đang cái xảy ra cái tình trạng giữa cái giao tiếp giữa mặn và ngọt. Thì đối với cái phường Hộ Phòng thì nó cũng không tiếp cận được cái nguồn nước của quảng lộ Phụng Hiệp đâu.
Trước thực tế, nồng độ mặn đang lấn sâu trên địa bàn, cùng với đó là các đợt triều cường sẽ ảnh hưởng lớn đến sản xuất và cuộc sống của người dân vùng trũng.
Viện Kỹ thuật Biển thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam phối hợp với ngành nông nghiệp các địa phương kiểm tra các hệ thống đê, cống, đập ngăn mặn, đập thời vụ để kịp thời ứng phó với xâm nhập mặn hàng năm.
Trong đó, xây dựng kế hoạch.
Kiểm tra, lấy mẫu nguồn nước để đo đạc, đánh giá chất lượng nguồn nước tại hệ thống thủy lợi, quản lộ Phụng Hiệp, định kỳ vào ngày mùng 1 và ngày 15 hàng tháng.
Việc lấy mẫu nước và kiểm tra chất lượng nước hàng tháng trong cái chương trình giám sát chất lượng nước này nó có ý nghĩa quan trọng nhằm phục vụ và cung cấp kịp thời các cái thông tin về môi trường nước để cảnh báo cho các địa phương, cho bà con nông dân phục vụ cho việc nuôi tôm.
Từ kết quả lấy mẫu.
Đạc thực tế của viện trên, các tuyến sông sẽ cho ra đánh giá về kết quả chất lượng nguồn nước năm 2019 so với những năm trước, để công tác dự báo giúp các địa phương có những giải pháp điều tiết nước hợp lý, phục vụ cho sản xuất lúa và nuôi tôm của người dân.